Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai và 3 ngày tới là những ngày đầu tiên của năm 2024.
Khối không khí lạnh suy yếu chậm dần và lệch ra phía đông.
Nên thời tiết chủ đạo tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ là ít mưa và có sương mù vào buổi sáng.
Với mức nhiệt tăng chậm, giao động từ 12 đến 22 độ, trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong những ngày đầu của năm mới.
Thời tiết cũng có xu hướng tích cực khi mưa chỉ xảy ra vài nơi lúc đêm.
Sáng sớm có sương mù với mức nhiệt trưa chiều tăng nhẹ lên ở ngưỡng 20 hai mươi ba độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời trong dịp Tết Dương lịch.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh vẫn chỉ có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt có tăng nhẹ nhưng vẫn ở ngưỡng rét, sẽ giao động từ 12 đến 23 độ.
Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, tại đây nền nhiệt ở ngưỡng lạnh, giao động từ 17 đến 24 độ.
Đáng lưu ý là do ảnh hưởng của đới gió đông bắc kết hợp với địa hình.
Nên có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa cũng chịu ảnh hưởng của hệ thống gây mưa đã phân tích ở trên.
Nên trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Phần còn lại thuộc Ninh Thuận, Bình Thuận chỉ có mưa vài nơi.
Về nhiệt độ tại đây sẽ vẫn giao động từ 19 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới thời tiết chủ yếu ít mưa, ngày nắng với mức độ vừa phải.
Nhiệt độ tại đây được dự báo sẽ phổ biến từ 17 đến 30 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong thời đoạn 3 ngày đầu năm mới.
Cũng chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
ban ngày khu vực còn nắng gián đoạn với mức nhiệt chưa chiều ở trong ngưỡng hai mươi chín đến ba mươi hai độ có nơi cao hơn